Việc F tăng đột ngột khiến nhiều địa phương chật vật xoay sở với thực trạng quá tải.
Việc ứng dụng công nghệ hỗ trợ đăng ký cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Cho người mắc COVID-19 đã giúp giảm tải cho các trạm y tế trên cơ sở.
Những ngày cuối tháng 3, tại trạm y tế lưu động số 1, phường Hòa Khánh Bắc.
Lượng người đến làm thủ tục giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội thưa thớt hơn trước rất nhiều.
Đồng hành cùng ngành y tế hỗ trợ làm giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội cho người dân.
Em Nguyễn Thị Ngọc Anh, tình nguyện viên của trường Cao đẳng Công nghệ Y Dược Đà Nẵng cho biết.
Cách đây 2 tuần khi còn kê khai thủ công, mỗi ngày chúng em có tận 10 tình nguyện viên.
Và 5 y bác sĩ điều dưỡng làm việc liên tục vẫn không kịp.
Lực lượng người phải đến 1.000 người một ngày, khiến tất cả mọi người rất áp lực.
Giờ đây mọi công việc đã được thực hiện theo quy trình online.
Người dân không phải chờ đợi cán bộ điền thủ công mà có thể tự nhập liệu toàn bộ thông tin trên điện thoại.
Bà Lê Thị Loan Triều, trạm trưởng trạm y tế số 1 cho biết.
Khu công nghiệp Hòa Khánh nằm trên địa bàn phường nên lượng công nhân tập trung ở đây khá lớn.
Sau Tết, khi mở cửa kinh tế, lượng người mắc covid mười chín tăng cao.
Thì người lao động tập trung rất đông để làm thủ tục, khiến các y bác sĩ quay như chong chóng.
Bà cho biết, từ khi áp dụng khai báo qua app và Zalo.
Lượng công việc đã giảm tải cho cán bộ và tình nguyện viên ở đây rất nhiều.
Giờ đây một ngày chỉ tầm 40-50 người đến làm thủ tục, công việc cũng đã quy trình hóa dần dần.
Khi mới áp dụng thì sau 5 đến 7 ngày người dân sẽ nhận được, nay giảm còn 2 đến 3 ngày.
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Đà Nẵng Trần Ngọc Thạch cho biết.
Trước tình trạng quá tải trong việc cấp giấy chứng nhận mắc và khỏi covid mười chín.
Đơn vị đã chủ động triển khai ứng dụng Đà Nẵng Smart City hỗ trợ cho F đăng ký.
Nhận giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội trực tuyến.
Ứng dụng này cho phép người dân đăng ký trước việc mình cần được cung cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Cho phép cán bộ y tế chuẩn bị sẵn giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội cho người dân.
Hy vọng với sự hỗ trợ của công nghệ, cùng với việc dịch bệnh dần được kiểm soát trở lại.
Tình trạng quá tải tại các trạm y tế sẽ không còn xảy ra thường xuyên.